Theo thống kê, trong 3 ngày đầu thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải container và mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tổng kiểm tra hơn 61.000 phương tiện, phát hiện và lập biên bản đối với trên 22.000 phương tiện vi phạm.
Phần lớn trong số 22.000 phương tiện này, xe ô tô chở khách có trên 2.600 phương tiện vi phạm và xe vận tải container là 2.125 trường hợp.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như vi phạm các quy định về đội mũ bảo hiểm, không có hoặc không mang theo giấy tờ chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới còn hiệu lực, không có giấy phép lái xe.
Đáng chú ý, đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện 863 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và 17 trường hợp phát hiện dương tính với chất ma túy.
Hoạt động tổng kiểm soát này của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ vẫn tiếp tục cho đến ngày.